Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là đối tượng Huỳnh Văn Thuận, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn An Ngãi Tây 1, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Ngoài ra.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đạt, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của